Bắt đầu từ ngày hôm qua, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh tăng tần suất lên 6 lần.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng quyết định tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa khác.
Theo đó, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng và ngược lại.
sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày, mỗi chiều từ 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 năm 2021 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Hiện tại đã có 48 tỉnh thành đã cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì loại hình này công tác phòng chống dịch được chú trọng ngay từ đầu.
Để người dân có thể yên tâm đi lại, thu hút nguồn lao động về thành phố để phục hồi phát triển kinh tế.
Tại tp hcm, từ ngày 20 tháng 10, các chốt kiểm soát đã bỏ kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính.
Với Covid 19, tạo điều kiện để người dân vào thành phố.
Trên các tuyến xe khách, công tác phòng chống dịch được thực hiện nghiêm ngặt.
Nhân viên nhà xe phải tiêm đủ hai mũi vaccine, hành khách trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính mới được phục vụ.
Tôi thấy là rất an tâm là khi mà cái công tác phòng chống dịch khi di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh khác.
Rất là an tâm, phải tiêm đủ hai mũi vaccine và có giấy xét nghiệm âm tính và rất là an toàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ quy định các tỉnh thành phố xác định cấp độ dịch trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc công bố cấp độ dịch tại các địa phương còn chưa kịp thời.
Đến nay mới chỉ có một số tỉnh thành phố công bố nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Tại địa phương còn.

gây khó khăn trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định
tuy nhiên việc công bố cấp độ dịch tại địa phương còn chưa kịp thời
đến nay mới chỉ có một số tỉnh thành phố công bố nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải theo quy định
Như vậy, ngoài việc siết chặt kiểm tra công tác phòng chống dịch trên xe khách liên tỉnh.
Thì các địa phương cũng cần công bố kịp thời cấp độ dịch để thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Các tỉnh thành cũng cần khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe, nhân viên phục vụ và cán bộ nhân viên tại bến xe, trạm dừng nghỉ.
Để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải, tạo điều kiện thuận lợi để người dân yên tâm đi lại.
Thưa quý vị, sau hơn 3 tháng triển khai, vào chiều tối ngày hôm qua, các chốt kiểm soát khu vực cửa ngõ trên địa bàn thành phố Hà Nội đã chính thức được gỡ bỏ.
Và đây là một trong những nội dung công điện 22 về triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID.
Mười chín được Ủy ban nhân dân tp Hà Nội mới ban hành.
Vậy đến thời điểm này, tình hình giao thông sau khi gỡ chốt sẽ thế nào?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm thu phí trên tuyến cao tốc.
Hà Nội Hải Phòng sau khi gỡ bỏ chốt kiểm soát dịch bệnh, lưu lượng phương tiện theo hướng vào thành phố Hà Nội tăng lên khá nhiều.
Đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ, các nhân viên trạm đã ngay lập tức phân luồng hướng phương tiện sang các làn khác nhau.
Theo đại diện trạm thu phí trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng, để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi trên tuyến.
Thì hiện trên tuyến đã bố trí từ 3 đến 5 làn thu phí, trong đó có 3 làn thu phí một dừng và 2 làn thu phí tự động.
Tuy nhiên theo thực tế thì có không ít phương tiện vẫn tiếp tục đi vào những làn thu phí tự động không dừng.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Các công nhân đang hoàn thành những bước cuối cùng để gỡ chốt kiểm soát, còn người dân khi lưu thông cũng dễ dàng thuận lợi hơn.
Cùng với dừng các chốt kiểm soát, Công an thành phố Hà Nội sẽ chủ trì việc giám sát, kiểm soát y tế tại sân bay, nhà ga, bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ. Đặc.
Đối với người và phương tiện trở về từ vùng dịch. Nó thuận lợi hơn nhiều, đỡ phải là không phải trình bày giấy tờ thì mất nhiều thời gian lắm. Quá trình lưu thông trên đường nó sẽ thuận tiện hơn cho lái xe bọn em rất nhiều, vì là lượng xe cộ của Việt Nam mình nó rất là lớn. Thế nên là làm sao mà sắp xếp làm sao để đi đường.
Theo ghi nhận thực tế, hiện nay đã có nhiều địa phương dỡ bỏ các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Điều này đã tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa, tạo đà phát triển kinh tế giữa các địa phương.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít địa phương áp dụng các quy định gây ra nhiều khó khăn cho hoạt động vận tải nói chung.
Do vậy, cần phải có sự đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương trong việc áp dụng các giải pháp chống dịch trong tình hình mới.
Thông tin từ Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã chấp thuận cho 8 tuyến xe buýt có trợ giá trên địa bàn thành phố hoạt động trở lại từ ngày 25 tháng 10 sau gần 4 tháng thực hiện giãn cách xã hội.
Đây là các tuyến xe buýt đi qua trục chính, có lộ trình đi qua bến xe bệnh viện, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Đồng thời hoạt động của các tuyến này đảm bảo phù hợp với tiêu chí quy định tạm thời đối với hoạt động vận tải hành khách đường bộ của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể đối với 5 tuyến xe buýt có trợ giá gồm tuyến số 14 bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, tuyến số 20 Bến Thành Nhà Bè, tuyến số 27 bến xe buýt Sài Gòn, bến xe An Sương, tuyến số 29 phà Cát Lái chợ nông sản Thủ Đức, tuyến số 141 khu du lịch BCA Long Trường, khu chế xuất Linh Trung 2, hoạt động 60 chuyến mỗi ngày.
Ba tuyến xe buýt có trợ giá còn lại gồm tuyến số 65, tuyến số 74 và tuyến số 79, hoạt động 54 chuyến mỗi ngày.
Trước đó vào ngày 5 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cho phép 4 tuyến xe buýt 77, 90, 127, 128 hoạt động trên địa bàn huyện Cần Giờ, đảm bảo đáp ứng tiêu chí phòng chống dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tp hcm.